Kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúc quý vị một ngày làm việc hiệu quả và vui vẻ. Sau đây, xin mời quý vị theo dõi thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Chuyển sang tiếp theo, chiều ngày 6 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC cho biết.
Trung tâm y tế huyện Hóc Môn đã khẩn trương chỉ đạo trạm y tế các xã xác định lại danh sách các điểm dịch.
Gia đình và cộng đồng, đề xuất Ủy ban nhân dân xã chỉ đạo và phân công nhiệm vụ đến các tổ chăm sóc COVID-19 cộng đồng.
Qua đó, huyện đã phát hiện 9 điểm dịch tại hai xã Xuân Thới Thượng và Bà Điểm.
Trong ngày 6 tháng 11, hai xã Xuân Thới Thượng và Bà Điểm.
Đã nhanh chóng lập danh sách và triển khai lấy mẫu xét nghiệm cho người dân thuộc chính ổ dịch này.
Dữ liệu bản đồ COVID-19 tp hcm của Sở Thông tin và Truyền thông thành phố chiều ngày 6 tháng 11 cho thấy.
Hiện huyện Hóc Môn đang cấp độ 2 vùng vàng, nguy cơ trung bình.
Trong đó có 6 xã vùng vàng chiếm 50%, 5 xã thuộc vùng xanh chiếm 42% và một vùng cam là thị trấn Hóc Môn chiếm 8%.
Riêng xã Xuân Thới Thượng và Bà Điểm là vùng vàng.
Từ đầu đợt dịch đến nay, tổng số ca dương tính trên địa bàn huyện Hóc Môn là 22.493 ca.
Trong đó xã Bà Điểm nhiều nhất với 4.940.
Tỷ lệ tiêm vaccine mũi 1 tại huyện này đạt 100%, mũi 2 là 92%, theo cổng thông tin covid mười chín tp hcm.
Trước đó, ngày 5 tháng 11, HCDC đã thực hiện giám sát công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại huyện Hóc Môn.
Ngay khi ghi nhận số ca dương tính ở địa phương này đang.
Hướng gia tăng. HCDC đã chọn kiểm tra thực địa tại xã Xuân Thới Thượng và xã Bà Điểm.
Vì đây là hai địa bàn có nhiều điểm tiếp giáp với quận, huyện và tỉnh khác, với nhiều khu công nghiệp và nhà trọ dân cư đông.
Tại đây, HCDC đã hướng dẫn trạm y tế cách thức thống kê số liệu F theo hộ gia đình, tổ, ấp.
Nhằm dễ dàng quản lý và xác định điểm nóng trong địa bàn cũng như kiểm soát diễn tiến dịch trong khu vực.
Qua buổi giám sát, bên cạnh những hoạt động đã triển khai.
Thường xuyên HCDC đề nghị địa phương cần áp dụng quy trình mới trong điều tra và xử lý điểm dịch tại cộng đồng.
Khi ghi nhận một trường hợp dương tính, địa phương cần đánh giá ngay tình hình thực tế để khoanh vùng điều tra xử lý điểm dịch.
Với các f cách ly tại nhà sẽ cấp túi thuốc và túi an sinh, treo bản cách ly tại hộ gia đình.
Bên cạnh đó, địa phương cần tổ chức xét nghiệm nhanh để đánh giá mức độ dịch.
Từ đó khoanh vùng khu vực liên quan trong phạm vi hẹp nhất.
Hcdc cũng đề nghị địa phương này tiếp.
Tục cập nhật, theo dõi, giám sát những điểm nóng và diễn tiến ổ dịch tại cộng đồng.
Để có biện pháp xử lý phù hợp. Đồng thời tổ chức các trạm y tế lưu động theo tình hình dịch.
Để chăm sóc kịp thời các trường hợp f tại nhà.
Cũng trong ngày 5 tháng 11, Sở Y tế tp hcm cho biết qua giám sát diễn biến dịch mỗi ngày cho thấy.
Số ca covid mười chín mới đang điều trị tại nhà và các cơ sở y tế ở tp hcm có xu hướng tăng nhẹ.
Thành phố đã kích hoạt 40 trạm y tế lưu động và hình thành lại đội phản ứng nhanh.
Thưa quý vị, tại Bà Rịa Vũng Tàu ngày 5 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Châu Đức.
Bà Rịa Vũng Tàu vừa phát hiện ổ dịch phức tạp, chưa xác định rõ nguồn lây tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất giày Uy Việt.
Có cơ sở đóng tại khu công nghiệp đô thị Sodadizi, Châu Đức.
Kết quả xét nghiệm PCR cho thấy có 8 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong 8 trường hợp dương tính trên có 7 công nhân sinh sống tại huyện Châu Đức và một công nhân còn lại sinh sống tại thị xã Phú Mỹ.
Qua truy vết xác định có 540 ca F1 trên tổng số 3.600 công nhân của công ty đã được đưa đi cách ly tập trung.
Hơn 3 công nhân còn lại là F2 thực hiện cách ly tại nhà.
Ngày 6 tháng 11 tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất giày Uy Việt, cơ sở tại khu công nghiệp Đông Xuyên, thành phố Vũng Tàu với gần 4.500 công nhân.
Qua quá trình xét nghiệm nhanh cho 1.371 người lao động thuộc phân xưởng C và B đã phát hiện 24 trường hợp dương tính.
Hiện đang chờ kết quả xét nghiệm PCR khẳng định.
Lãnh đạo công ty đã sắp xếp 24 công nhân này tại khu vực cách ly tạm thời, cho khử khuẩn toàn bộ khu vực xét nghiệm, phân xưởng và nhà ăn.
Sau khi nhận được thông tin kể trên, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Vũng Tàu đã yêu cầu lấy mẫu xét nghiệm nhanh và xét nghiệm PCR toàn bộ công nhân tại công ty.
Kết quả đến 16 giờ cùng ngày phát hiện thêm hai trường hợp nghi nhiễm.
Đối với các trường hợp test nhanh đã được lấy mẫu đơn để xét nghiệm PCR khẳng định, địa phương cũng đã lấy mẫu ống gộp 15 người đối với số lượng công nhân còn lại của công ty để thực hiện xét nghiệm.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xác định ổ dịch xuất hiện tại hai cơ sở của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất giày Uy Việt là ổ dịch phức tạp.
Các cơ quan chức năng địa phương cũng như phía công ty cần tiến hành.
Truy vết cách ly nghiêm ngặt, không để bùng phát thành ổ dịch lớn, vì đây là công ty có số lượng công nhân rất lớn, sinh sống tại nhiều địa phương.
Thưa quý vị, trước xu hướng gia tăng các ca mắc COVID-19 trong cộng đồng, Bộ Y tế đề nghị các địa phương mạnh dạn áp dụng việc cách ly điều trị F0 nhẹ hoặc không triệu chứng tại nhà, cách ly F1 tại nhà.
Đó là một trong các đề nghị mà Bộ Y tế vừa đưa ra khi điều chỉnh một số biện pháp cơ bản liên quan công tác phòng chống dịch bệnh.
Để thích ứng an toàn với trạng thái bình thường mới theo tinh thần nghị quyết 128 ngày 11 tháng 10 của chính phủ.
Ngày 6 tháng 10, cả nước ghi nhận 7.480 ca mắc COVID-19 trong nước, giảm 7 ca so với ngày trước đó tại 55 tỉnh thành phố.
Trong số mắc mới có 3.108 ca trong cộng đồng, so với thời điểm cuối tháng 10, số ca mắc mới trong cộng đồng có xu hướng tăng.
Các ngày 28, 29 tháng 10 ghi nhận khoảng 2 đến 2.300 ca trong cộng đồng.
Theo thống kê của Bộ Y tế, cùng với ca mắc trong cộng đồng có xu hướng tăng trong thời gian gần đây.
Số người có yếu tố nguy cơ, người liên quan các ca f ổ dịch được truy vết cũng tăng.
Sau khi Đồng Nai thực hiện bình thường mới ngày 9 tháng 10, các hoạt động sản xuất được phép mở cửa trở lại.
Cũng là lúc số ca f trong cộng đồng tăng cao, chủ yếu lây nhiễm từ các doanh nghiệp ra ngoài.
Công nhân được đi làm về hàng ngày dẫn đến số ca trong khu cách ly, khu phong tỏa cũng tăng theo.
Theo số liệu của Sở Y tế Đồng Nai.
Ngày 9 tháng 10 đến nay, mỗi ngày Đồng Nai ghi nhận hàng trăm ca F, đặc biệt trong một tuần gần đây.
F luôn nằm ở mức hơn 900 ca và ngày 5 tháng 11 đã bước sang con số một.
Bác sĩ Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai, cho biết trên địa bàn đã phủ vaccine COVID-19 mũi một hết cho người dân trên 18 tuổi.
Hiện mũi hai đã đạt tỷ lệ hơn 73.
Những ngày qua, F tuy vẫn cao nhưng số ca có triệu chứng nặng phải nhập viện.
Và tử vong rất thấp nên không đáng ngại.
Bác sĩ Vũ cho hay, về công tác phòng chống dịch trong tình hình mới.
Từ ngày 5 tháng 11, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho phép các F0 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ được cách ly tại nhà.
Đồng thời cũng ban hành kế hoạch thí điểm cho học sinh trở lại trường từ ngày 22 tháng 1.
Chi tiết xem trên trang thanhnien.vn.
Trong khi đó, chiều ngày 6 tháng 11, ông Nguyễn Hồng Chương, Giám đốc Sở Y tế Bình Dương cho biết.
Các ca covid mười chín ghi nhận trên địa bàn đã ghi nhận.
Trên 237 ca covid mười chín, trong đó trên 90 đã được điều trị khỏi.
Trong những ngày qua tăng nhẹ trở lại nhưng vẫn trong tầm kiểm soát.
Theo ông Chương, có nhiều nguyên nhân nhưng chủ yếu do người dân không thực hiện đúng các biện pháp phòng dịch 5K.
Các điểm vui chơi giải trí, nhà hàng, quán ăn, các chợ truyền thống, siêu thị v v mở cửa trở lại.
Việc khôi phục các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, ông Chương nhận định do đã được tiêm vaccine nên tốc độ lây lan.
Của Covid trên địa bàn diễn ra chậm và tăng nhẹ.
Ngoài ra, ông Chương cho biết Bình Dương tiếp tục duy trì các biện pháp kiểm soát dịch.
Đang thực hiện như xét nghiệm định kỳ, mở rộng thêm các trạm y tế lưu động trong và ngoài khu công nghiệp.
Cho f tự cách ly điều trị tại nhà và đảm bảo tốt công tác thu dung.
Điều trị f tại các cơ sở y tế, kiểm soát và giảm thiểu tử vong.
Còn tại Bình Thuận, hiện cấp độ dịch hiện nay có thành phố Phan Thiết và huyện Hàm Thuận Bắc xếp vùng đỏ.
Theo đó, thành phố Phan Thiết dừng mọi hoạt động kinh doanh buôn bán.
Trừ một số lĩnh vực thiết yếu, cấm tụ tập đông người, v.v. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật. Và quý vị hãy
Nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng. Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những bản tin COVID tiếp theo.